Dự báo trong 24 giờ tới, hầu hết các nơi trên khu vực Bắc Bộ trời vẫn nắng nhiều và nền nhiệt còn duy trì ở mức cao.
Ngoại trừ những nơi có địa hình núi cao và vùng ven biển, nhiệt độ ở dưới mức là 35 độ.
Còn các nơi khác nhiệt độ trưa chiều phổ biến ở mức là từ 35 đến 37 độ.
Một số nơi thuộc khu Tây Bắc trời nắng nóng gay gắt với nhiệt độ còn trên 38 độ.
Về chiều và tối mai thì sẽ có mưa rào và rông cục bộ.
Với các tỉnh duyên hải miền Trung, trong ngày mai, nắng nóng và nắng nóng gay gắt vẫn xảy ra diện rộng.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên với mức nhiệt cao nhất là từ 35 đến 38 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh có thể đạt mức là 39 40 độ.
Kèm theo đó là độ ẩm không khí giảm thấp nên nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ, cường độ nắng thì đỡ gay gắt hơn.
Trời chỉ có nắng oi về trưa chiều với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Chiều tối thì có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do chịu tác động chủ yếu của đới gió Tây Nam ẩm nên ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Và những cơn mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi về chiều và tối, cục bộ thì có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ về tố lốc cũng như gió giật mạnh, với nhiệt độ cao nhất ở vùng cao Tây Nguyên.
Trong khoảng là từ 28 đến 31 độ và Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Ở trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rông, gió Tây Bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Còn khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là từ 28 đến 33 độ.
Mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
nhiệt độ là từ hai mươi bảy đến ba mươi tám độ